Kiến nghị của cử tri, xem xét tham mưu thành phố giải quyết, trả lời cử tri trong thời gian sớm nhất. Phát biểu tại buổi gặp mặt 50 đại biểu người dân tộc thiểu số thành phố, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định, thủ đô Hà Nội là địa phương tập trung nhiều đồng bào dân tộc. Do vậy, công tác dân tộc và chính sách dân tộc luôn được thành phố quan tâm thực hiện nghiêm túc. Những năm qua, đồng bào dân tộc thiểu số có vai trò quan trọng.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và địa phương.
Qua đó, diện mạo của các vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã có sự thay đổi.
Cơ sở hạ tầng, thiết chế văn hóa, y tế, giáo dục được quan tâm đầu tư.
Đời sống của người dân tộc thiểu số được cải thiện.
Gương mặt đại diện cho 250 đại biểu tham dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số.
Thành phố Hà Nội lần thứ ba năm 2019 là những tấm gương đóng góp trong lao động.
Sản xuất, chiến đấu, bảo tồn các giá trị truyền thống.
Bảo vệ an ninh chính trị, an toàn xã hội của thủ đô và các địa phương.
Liên quan đến tình hình ô nhiễm không khí Hà Nội thời gian qua.
Đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết có khoảng 12 nguyên nhân.
Gây ra tình trạng ô nhiễm không khí trên địa bàn.
Hiện Hà Nội có hơn 55.000 bếp than tổ ong.
Trung bình mỗi ngày toàn thành phố tiêu thụ hơn 528 tấn than.
Phát thải 1.870 tấn khí CO2 vào bầu không khí.
Ngoài ra, vấn đề đốt rơm rạ ở các huyện ngoại thành khi vào mùa thu hoạch lúa.
Cũng tác động trực tiếp gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường không khí ở Hà Nội.
Thành phố đã có chỉ đạo, thời gian tới sẽ ban hành chỉ thị nghiêm cấm đốt rơm rạ.
Để giải quyết vấn đề ô nhiễm, giảm nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Hướng dẫn giải pháp tận dụng làm sản phẩm hữu ích từ rơm rạ.
Bắt đầu từ tháng 10, Hà Nội sẽ chính thức thí điểm.

Cụ thể, 30 địa điểm trên như đền Ngọc Sơn, chùa Quán Sứ, đình Yên Thái.
Bảo tàng Lịch sử Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng, Thư viện Quốc gia.
Nhà hát lớn, nhà thờ lớn, nhà tù Hỏa Lò, trung tâm giao lưu phố cổ, v.v.
Ngoài ra, các điểm này sẽ gắn biển không hút thuốc lá, cấm hút thuốc lá.
Đồng thời sẽ có người nhắc nhở và xử phạt tại chỗ nếu người dân và du khách du lịch cố tình vi phạm.
Trước đó, các thành phố du lịch nổi tiếng như Hạ Long, Hội An, Nha Trang.
Cũng đã triển khai mô hình thành phố không thuốc lá.
Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô và 20 năm Hà Nội nhận danh hiệu UNESCO.
Thành phố vì hòa bình, tại Trung tâm Bảo tồn Di sản Thăng Long đã diễn ra Hội sách Hà Nội lần thứ 6 năm 2019.
Mọi năm thu hút nhiều đơn vị xuất bản uy tín trong và ngoài nước tham dự với khoảng 200 gian hàng.
Với nhiều thể loại sách phong phú đa dạng.
Bên cạnh các gian hàng truyền thống, hội sách năm nay mang đến cho độc giả một không gian chuyên đề đặc biệt.
Truyền thống thủ đô anh hùng, sách của các cơ quan ngoại giao, các hiệp hội và nhà xuất bản nước ngoài.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 10 tháng 10 năm 1954 đã trở thành một dấu mốc quan trọng trong lịch sử xây dựng.
Và phát triển của thủ đô và đất nước, đánh dấu một bước ngoặt có ý nghĩa to lớn, mở ra một thời kỳ mới.
Hà Nội đang sống trong không khí hào hùng của ngày kỷ niệm 65 năm giải phóng, mùng 10 tháng 10 năm 1950.
Mùng 10 tháng 10 năm 2019. 65 năm đã qua, thủ đô ngày nào nay đã và đang khoác trên mình tấm áo mới.
Diện mạo mới với những bước tiến dài, những đổi thay ngoạn mục. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây.
Sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954, Hiệp định Geneva về đình chiến ở Đông Dương được ký kết.
Thủ đô Hà Nội được giải phóng. 16 h ngày 9 tháng 10 năm 1954, những tên lính Pháp cuối cùng rút qua cầu Long Biên.
Quân và dân ta hoàn toàn kiểm soát thành phố. Sáng ngày 10 tháng 10 năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố và các đơn vị quân dân.
Gồm có bộ binh, pháo binh, cao xạ, cơ giới, chia thành nhiều cánh lớn tiến vào Hà Nội, tiếp quản an toàn và nhanh gọn toàn bộ những cơ quan đầu não.
Những vị trí quân sự có tầm quan trọng đặc biệt của Pháp ở Hà Nội.
Hàng vạn nhân dân Hà Nội dự lễ chào cờ long trọng do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức.
Cả Hà Nội tưng bừng, hân hoan trong niềm vui giải phóng, tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến.
Lòng biết ơn Đảng và Bác Hồ kính yêu.
với một niềm tự hào là một thủ đô đã được giải phóng hoàn toàn
Ra, người ta mừng đón, người ta hoan hô, người ta ca hát, người ta chào đón thủ đô được giải phóng là người ta phấn khởi lắm. Người ta đi trên đường phố với một cái niềm tự hào là một cái thủ đô đã được giải phóng hoàn toàn, mà dưới 80 năm đô hộ của thực dân Pháp mà bây giờ người dân được làm chủ, người dân được phấn khởi, người dân rất tự hào, rất sung sướng.
Ông Khuất Duy Tiến, một người con của Hà Nội, chàng trai năm xưa khi mới chỉ 15 tuổi.
Nhưng đã tự nguyện tham gia hoạt động cách mạng, quên mình chiến đấu vì quê hương, vì Tổ quốc.
Giờ đây, mái tóc đã nhuộm màu thời gian.
Nhưng ông vẫn không thể nào quên được những cảm xúc hân hoan, sung sướng của những người con Hà Nội trong ngày giải phóng lịch sử. Thủ đô Hà Nội là cái trái tim của mình, là Thăng Long. Thăng Long Đông Đô Hà Nội lại trở về Việt Nam, sung sướng, khóc ra nước mắt, cảm động lắm mà sung sướng. Nghĩa là cái ngày mùng 10 tháng 10 ấy, mình bước cái chân của mình coi như không đất, nó sướng.
Đến như thế mà. Hát vui các thứ sướng lắm. Đã 65 năm trôi qua kể từ ngày giải phóng thủ đô, Hà Nội đã đổi thay rất nhiều.
Nhịp sống của thiên niên kỷ mới đang chảy trong trái tim người Hà Nội.
Những người con Hà Nội, những học sinh năm ấy từng chứng kiến sự lớn lên, đổi thay và phát triển của Hà Nội.
Giờ đây cũng không giấu được niềm tự hào khi thấy Hà Nội đang phát triển mạnh mẽ, dần khẳng định vị trí của mình.
Với bạn bè quốc tế.
Tôi thì lúc bấy giờ còn bé thôi, bởi vì năm 54 thì tôi hơn 10 tuổi thôi.
Thì tôi còn nhỏ nhưng mà tôi cũng biết được rằng là ngày xưa ở thủ đô nó bé lắm.
Ngày xưa thủ đô Hà Nội nó chỉ có 36 phố phường, nó nhỏ bé.
Đi xung quanh Hà Nội là hết ngay mấy năm cái cửa ô nhỏ bé.
Nhưng mà bây giờ cực kỳ lớn, sau khi sáp nhập với Hà Tây mà được hơn 10 năm nay.
Thì thủ đô của chúng ta phát triển vô cùng vĩ đại.
Phải nói rằng là một trong những cái thủ đô lớn của thế giới.
Là trái tim của cả nước, Hà Nội luôn hòa chung nhịp đập với tinh thần.
Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ một thành phố có quy mô dân số, kinh tế nhỏ bé, lại bị chiến tranh tàn phá nặng nề.
Hà Nội đã vươn lên mạnh mẽ, vị thế ngày càng được nâng cao.
Vai trò trung tâm lớn của đất nước được khẳng định về mọi mặt.
Với một người dân được sinh ra và lớn lên ở thủ đô Hà Nội.
Và được chứng kiến từ những cái thời kỳ mà chúng ta còn nghèo khổ cho đến ngày hôm nay.
Tôi thấy rất phấn khởi, rất vui mừng thấy sự phát triển của thủ đô ngày một đi lên.
Và đặc biệt là cả về mặt vật chất cũng như về tinh thần.
Về đời sống văn hóa, đời sống chính trị phải nói.
Đấy là những điều đáng phấn khởi.
Hà Nội trước kia với quy mô nhỏ, nay đã được điều chỉnh, mở rộng địa giới hành chính.
Đây là quyết định có ý nghĩa lịch sử của Đảng và Nhà nước.
Nhằm đáp ứng yêu cầu xây dựng và phát triển thủ đô trong thời kỳ mới.
Tạo điều kiện để Hà Nội phát triển bền vững, lâu dài.
Đảng bộ Hà Nội đã đoàn kết, hợp tác, trách nhiệm vì sự nghiệp xây dựng và phát triển thủ đô của đất nước.
Trong những năm qua, kinh tế thủ đô liên tục tăng trưởng, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng.
Tích cực, ngày càng khẳng định vai trò trung tâm lớn về kinh tế của cả nước.
Hà Nội cũng tăng cường các hoạt động đối ngoại, hội nhập, hợp tác phát triển với các địa phương trong nước và bạn bè quốc tế.
Và đã có quan hệ hợp tác với trên 100 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. Hiện nay Hà Nội đang là.

Nhưng cần phải cố gắng nhiều hơn về yêu cầu chất lượng và tính bền vững.
Thành phố cũng chưa khai thác và phát huy tốt các nguồn lực và tiềm năng, lợi thế trên địa bàn thủ đô.
Việc quản lý quy hoạch, trật tự đô thị vẫn còn nhiều yếu kém.
Cải cách hành chính có những tiến bộ vượt bậc, song tính chủ động, năng động của một bộ phận cán bộ, công chức, viên chức vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Đâu đó vẫn còn để xảy ra những vấn đề bức xúc của dân.
Vấn đề văn hóa, giáo dục con người cũng cần phải được chú trọng để xây dựng.
Người Hà Nội văn minh, mến khách, đem đến hình ảnh đẹp cho bạn bè quốc tế mỗi khi có dịp ghé thăm thủ đô.
Nhà nước, đặc biệt thủ đô Hà Nội, chúng ta quan tâm đến vấn đề văn hóa, vấn đề giáo dục, đạo đức, tư tưởng, đạo đức làm người.
Để làm sao con người ta sống nó có đạo đức, sống nó lương thiện, sống nó không có những cái tội phạm, không có vi phạm.
Không có tham lam, không có tham nhũng, không có tiêu cực.
Để cho cái đất nước này nó càng ngày càng phát triển và dân người ta mới phấn khởi để cho người ta tin tưởng.
Người ta ủng hộ Đảng, ủng hộ chính quyền.
Nội bộ chúng ta còn phải đấu tranh với nhau.
Xây dựng kinh tế cho nó tốt lên, đúng không?
Chưa hoàn hảo đâu, còn phải nữa.
Một cái đất nước mà bây giờ làm sao xây dựng kinh tế cho phát triển cho đều.
Đừng trốn thuế, đừng ấy các thứ mọi cái.
Rồi thì phát triển cho đều đặn để nâng cái chất lượng hàng hóa chúng ta tốt lên.
Không có hàng giả, để không có những cái mất an ninh, mất an toàn về ăn uống, về cái này cái khác, về thịt thà, về rau quả, vân vân.
Rồi kinh tế thì phát triển cho nó tốt.
Đấy là nội bộ chúng ta, chúng ta phải làm những cái đó, chúng ta có thể làm được.
Nó không ảnh hưởng đến quốc tế, nó là nội bộ.
Mình làm mình thấy, mình xây dựng đất nước mình lên.
Nhìn về phía trước, khó khăn thách thức còn nhiều.
Song với hành trang đang có trong tay, tin rằng với truyền thống lịch sử nghìn năm văn hiến.
Đảng bộ chính quyền và nhân dân thủ đô sẽ phấn đấu hơn nữa đưa thành phố Hà Nội trở thành thành phố hiện đại.
Là trung tâm chính trị, văn hóa, khoa học, kỹ thuật của cả nước, xứng đáng là thủ đô anh hùng của nước Việt Nam anh hùng.
thưa quý vị và các bạn sau hơn hai năm triển khai thực hiện quy tắc ứng xử nơi công cộng
Thành phố Hà Nội ban hành quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong các cơ quan thuộc thành phố Hà Nội.
đã mang lại những chuyển biến tích cực trong đời sống văn hóa tại thủ đô
Để hai bộ quy tắc ứng xử nhanh chóng được triển khai thực hiện và đi vào cuộc sống. Tại địa bàn phường Đức Thắng, từ khi triển.
Khai thực hiện bộ quy tắc ứng xử đến cán bộ công chức viên chức đã nêu cao ý thức trách nhiệm.
nhằm khơi dậy những sáng kiến việc làm tốt vì chất lượng sống của người dân
mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của chúng tôi
Trong 9 tháng đầu năm 2019, phường đã giải quyết hơn 11 thủ tục hành chính.
Trong đó giải quyết sớm hạn cho khoảng 8.000 thủ tục hành chính.
Qua đó giúp người dân trên địa bàn cảm thấy rất hài lòng.
Nói chung là đây là thủ tục là rất là nhanh gọn.
Tôi đến đây thì được các cháu với các bạn ấy giải thích cho những cái gì tôi thắc mắc ấy.
Thì các cháu nó giải thích ra nhanh gọn và nhanh chóng.
Tôi rất hài lòng với công tác phục vụ ở đây.
Ủy ban nhân phường Đức Thắng cũng căn cứ theo kế hoạch của Ủy ban nhân quận Bắc Từ Liêm.
Quán triệt đến cán bộ đội ngũ cán bộ công chức người lao động trên địa bàn phường Đức Thắng.
Thực hiện nghiêm 6 tiêu chí thực hiện thủ tục hành chính liên thông.
Một cửa liên thông giải quyết thủ tục hành chính văn minh, thân thiện và chuyên nghiệp.
Bên cạnh đó, việc triển khai tuyên truyền quy tắc ứng xử.
Nơi công cộng đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của các tầng lớp nhân dân.
Thông qua các mô hình hoạt động cụ thể như mô hình tổ dân phố không tệ nạn xã hội.
Tuyên truyền về việc giữ gìn vệ sinh, ý thức xây dựng văn minh đô thị.
Giữ thái độ lịch sự, đúng mực khi giao tiếp, khi tham gia các hoạt động vui chơi.
Giải trí tại các điểm sinh hoạt công cộng và tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông.
Đầu năm thì phường Đức Thắng cũng phát động cái mô hình tổ dân phố không tệ nạn xã hội.
Giữ gìn môi trường xanh sạch đẹp và đã triển khai trên 8 trên 8 tổ dân phố trên địa bàn phường.
Bước đầu sự chuyển biến cũng rõ nét, các phường, các tổ dân phố đã ký cam kết với phường.
Và đã thực hiện nghiêm cái mô hình tổ dân phố không tệ nạn xã hội.
Bên cạnh đó thì phường cũng là tuyên truyền sâu rộng đến cán bộ và nhân dân trên địa bàn phường.
Về thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử.
Qua 2 năm thực hiện cái bộ quy tắc ứng xử thì đã có chuyển biến rõ nét.
Trong nhận thức, lời nói cũng như việc làm cũng như là cái việc đảm bảo cái vệ sinh môi trường trên địa bàn các tổ dân phố.
Cũng như việc chấp hành giao thông trên địa bàn của phường Đức Thắng.
Phát huy cái nét đẹp của người Tràng An thì việc Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành bộ quy tắc ứng xử.
Cũng đã phần nào tích cực làm chuyển biến nhận thức cũng như là nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc bảo vệ môi trường, bảo vệ những cái nét đẹp truyền thống văn hóa.
Cũng như là giúp những nơi công cộng.
Đã có những chuyển biến tích cực về mặt về an toàn, an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Đồng thời với đó là cũng tuyên truyền tới người dân rất tốt về việc giữ gìn văn minh đô thị.
Và qua đó thì cũng nâng cao ý thức của người dân trong việc chấp hành.
Các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước cũng như là các nghị định của địa phương.
Nhờ sự vào cuộc tích cực của cấp ủy, chính quyền và toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Đến nay, quận Bắc Từ Liêm được đánh giá là điểm sáng của thành phố.
Trong tuyên truyền thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử. Thời gian tới, quận Bắc Từ Liêm sẽ tổ chức.
Các hoạt động tuyên truyền và triển khai thực hiện 9 mô hình quy tắc ứng xử nhân rộng đến 13 trên 13 phường.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch văn minh, hình ảnh cán bộ, công chức quận Bắc Từ Liêm kỷ cương văn hóa.
Để hai bộ quy tắc ứng xử tiếp tục đi vào đời sống một cách thiết thực.
Thành phố Hà Nội đang tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức phong phú.
Đa dạng, phù hợp với từng đối tượng, tập trung công tác tuyên truyền tại các khu dân cư.
Nơi tập trung đông người, đẩy mạnh truyền thông bằng những câu chuyện về giá trị sống.
Tiếp tục triển khai xây dựng 10 mô hình tuyên truyền quy tắc ứng xử, hướng dẫn các cơ quan.
Thuộc thành phố và các quận, huyện, phường xã, khu trung cư, đồng thời tăng cường phát hiện, biểu dương.
Và viết về các gương điển hình tiên tiến thực hiện tốt quy tắc ứng xử, thực hiện chấm điểm hàng tháng.
Đối với cán bộ công chức, trong đó có nội dung chấm điểm thực hiện quy tắc ứng xử.
Góp phần gìn giữ và phát triển truyền thống văn hóa tốt đẹp của thủ đô Hà Nội.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.